Thông báo lũ khẩn cấp trên các sông từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong sáng nay, lũ trên các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định sẽ xuống dần.
Mực nước sông Trà Khúc tại trạm Trà Khúc xuống mức 4 m, trên báo động 1 0,5 m.
Trên sông Vệ tại trạm sông Vệ xuống mức 3,5 m ở mức báo động 2.
Sông Côn tại Thạch Hòa xuống mức 7,5 m, dưới báo động 3 0,5 m.
Tình trạng ngập lụt tiếp tục xảy ra ở các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, đặc biệt tại các huyện Ba Tơ, Minh Long, Nghĩa Hành, Đức Phổ, Sơn Hà, Sơn Tây, Tư Nghĩa, Bình Sơn của Quảng Ngãi, Tây Sơn, An Nhơn, Tuy Phước, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Ân, Hoài Nhơn, Quy Nhơn, An Lão của Bình Định giảm dần.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.